thưa quý vị khán giả
Tam quyền phân lập không phải là mấu chốt để giải quyết vấn đề tham nhũng.
Không thể là phương thức và giải pháp duy nhất để đấu tranh phòng chống tham nhũng có hiệu quả.
Thực tiễn công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng trên thế giới đã và đang cho thấy.
Tham nhũng xuất hiện ở những nơi mà hệ thống pháp luật còn bất cập.
Thiếu kín kẽ, thiếu chặt chẽ, thiếu sự công khai minh bạch.
Thiếu sự kiểm tra, giám sát.
Hoặc có nhưng chưa được duy trì thường xuyên có hiệu quả.
Vai trò của nhân dân, của dư luận xã hội chưa được phát huy đầy đủ.
Các hoạt động quản lý giáo dục bị buông lỏng.
Ngay cả ở quốc gia được coi là văn minh nhất với hệ thống chính trị.
Được xây dựng trên cơ chế tam quyền phân lập thì tham nhũng vẫn xảy ra.
Ở Việt Nam, công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng thành công khi có quyết tâm chính trị cao.
Nghiêm khắc xử lý các trường hợp vi phạm pháp luật.
Coi trọng công tác phòng ngừa trên cơ sở kết hợp chặt chẽ.
Về công tác quản lý, giáo dục, tu dưỡng, rèn luyện của mỗi cán bộ đảng viên.
Song hành với đó là hoàn thiện thể chế về chống tham nhũng.
Tăng cường năng lực của bộ máy nhà nước và tính đồng bộ về pháp luật, pháp chế kỷ cương.
Thực hiện tốt việc giám sát của các tổ chức cá nhân trong xã hội.
Với hoạt động của cơ quan nhà nước, có chính sách đãi ngộ với đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Chúng ta quản lý nhà nước bằng pháp luật.
Mọi công dân đều bình đẳng trước pháp luật.
Và ngay hiện nay chúng ta trong đấu tranh chống tham nhũng.
Chúng ta đều thấy rằng là không có vùng cấm, không có ngoại lệ, không ngừng nghỉ.
Có ai đứng trên được pháp luật đâu, đúng không ạ?
Thì đấy, tất cả những cái từ quy định của hiến pháp đến các cái đạo luật cụ thể.
Đến các vấn đề chính trị trong các cái bài phát biểu của các đồng chí lãnh đạo.
Và trên thực tế tình hình cụ thể trong cuộc đấu tranh chống tham nhũng.
Xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, xây dựng một chính phủ liêm chính.
Phục vụ và hành động. Hiện nay chúng ta đã thể hiện được cái tinh thần đó.
Lý luận và thực tiễn chỉ ra rằng mô hình nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Đã và đang được triển khai xây dựng và hoàn thiện ở Việt Nam là một tất yếu khách quan.
Tuy nhiên, quá trình đó theo nhận định của Đại hội 13 Đảng Cộng sản Việt Nam.
Là vẫn còn nhiều hạn chế, bất cập cả về nhận thức và tổ chức thực hiện.
Cùng với đó là những khó khăn thách thức đến từ sự chống phá của các thế lực thù địch.
Với mức độ thủ đoạn ngày càng tinh vi phức tạp. Cái này chúng ta cần phải đả phá một cách kịch liệt. Vậy đả phá một cách bằng cách gì? Thứ nhất là chúng ta phải có ý kiến phản biện lại.
Đây cũng là vấn đề mà chúng ta luôn trăn trở, suy nghĩ, tìm tòi, lựa chọn.
Để từng bước hoàn thiện đường lối, quan điểm và tổ chức thực hiện làm sao.
Để vừa theo đúng quy luật chung, vừa phù hợp với điều kiện cụ thể của Việt Nam.
Thưa quý vị khán giả, xây dựng nhà nước pháp quyền trên cơ sở tiếp thu tinh hoa văn hóa của nhân loại.
Xây dựng hoàn thiện pháp luật, hoàn thiện bộ máy nhà nước đồng bộ với đổi.
Mới kinh tế. Trên cơ sở những giá trị tiến bộ đó, đảm bảo trật tự, kỷ cương, dân chủ, quyền con người.
Tiếp cận với những giá trị văn minh của nhân loại.
Những điều đó là phù hợp với xu thế của thời đại toàn cầu hóa.
Đây là chủ trương lớn của Đảng ta.
Những luận điệu trên là những luận điệu phi lịch sử, phản khoa học.
Với mục đích đen tối là thay đổi thể chế chính trị ở nước ta.
Hướng lái chúng ta từ bỏ con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Những luận điệu sai trái xuyên tạc này tác động làm cho một bộ phận quần chúng nhân dân.
Giới trẻ hồ nghi, bi quan, giao động, suy giảm niềm tin vào chủ nghĩa xã hội.
Vào con đường đi lên chủ nghĩa xã hội mà Bác Hồ, Đảng và nhân dân ta đã lựa chọn.
Những luận điệu này cần được nhận diện, lên án và loại trừ.